Ngày 20 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường là trưởng đoàn đã thăm và làm việc tại Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đề nghị thời gian tới Tuyên Quang cần có đánh giá tổng kết thực hiện các chỉ thị.
Nghị quyết của Trung ương về phát triển nông nghiệp, có chiến lược phát triển cụ thể để ứng dụng công nghiệp 4.0 vào sản xuất.
Đưa tỉnh trở thành điển hình về quy mô kinh tế lâm nghiệp, nhất là công nghiệp chế biến, chú trọng các sản phẩm ngoài gỗ, dược liệu.
Chú trọng phát triển nông nghiệp sạch, nông nghiệp gắn với du lịch, xác định rõ cơ cấu, đối tượng sản phẩm.
Củng cố các tổ chức sản xuất gắn với liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Trước đó, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao 100 chiếc xe đạp cho 100 học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Và 30 con bò cho 30 gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở xã Thái Bình, huyện Yên Sơn.
Đoàn đã tham quan nhà máy chế biến gỗ Woodland tại huyện Yên Sơn và tổ hợp sản xuất giống và gia súc, gia cầm của tập đoàn Dabaco tại huyện Sơn Dương.